các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Hết tiền tiêu xài, Sơn đã nảy sinh ý định chiếm đoạt tài sản của thầy giáo. Chiều ngày 6 tháng 10, Sơn gợi ý thầy giáo uống trà sữa trân châu. Sau đó Sơn đã mua hai cốc trà, đồng thời đánh dấu và bỏ vào đó 3 viên thuốc an thần. Sau khi thầy giáo uống hết cốc nước thì một lúc sau ngủ mê mệt. Sau đó Sơn đã lấy tài sản của nạn nhân gồm một điện thoại di động, một xe máy.
Cùng với đăng ký xe máy và số tiền 400.000 đồng. Chiếc điện thoại của anh Toản được Sơn mang ra đổi lấy một tép ma túy để sử dụng, còn chiếc xe máy thì đối tượng mang cầm đồ lấy 6 triệu đồng. Chỉ 2 ngày sau khi gây án, Công an quận Nam Từ Liêm đã nhanh chóng điều tra, bắt giữ đối tượng Lê Văn Sơn khi đối tượng này đang lang thang tại khu vực đường Phạm Hùng, quận Nam Từ Liêm.